Tòa án nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt 15 năm tù đối với bị cáo Lâm Văn Tường.
Trú tại ấp Long Hòa 2, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Ngày 19 tháng 3 năm 2021, sau khi uống rượu, Tường đi ra đường thì thấy cháu bé sinh năm 2015 đi vào hẻm.
Lúc này Tường ôm cháu bé dựa vào vách tường thực hiện hành vi giao cấu thì bị mẹ của cháu bé phát hiện chi hô.
Sau đó, Tường đến công an xã Long Điền A, huyện Chợ Mới đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Tường còn khai nhận trước đó khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Thấy cháu bé sang nhà chơi với cháu nội của mình, Tường đã thực hiện hành vi giao cấu với cháu bé.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lâm Văn Tường 15 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho người đại diện hợp pháp của cháu bé số tiền trên 14 triệu đồng.